Đi dọc theo những bãi mứt phơi bày, không khó để bắt gặp hình ảnh những công nhân ở đây dùng chính đôi chân để phơi mứt.
Theo chia sẻ của người này, bên cạnh mứt bí còn có mứt cà rốt hay các loại mứt khác đều được sấy theo cách thô sơ như vậy.
theo tiết lộ của chủ cơ sở này những nguyên liệu bí này được nhập từ các nước như lào và campuchia và được chuyển về phục vụ chủ yếu vào các dịp tết
bí nguyên liệu này nhập ở đâu đấy chị

Theo tiết lộ của chủ cơ sở này, những nguyên liệu bí này được nhập từ các nước như Lào và Campuchia và được chuyển về phục vụ chủ yếu vào các dịp Tết. Bí nguyên liệu này là nhập ở đâu đấy chị? Đây là cái con bé ở nó Nghệ An, nó chở từ Lào Campuchia về cho mình. Để tiếp cận quy trình sản xuất, chúng tôi vào vai là
cái bí này ở nông ngại an nó trở từ lào campuchia

Theo đó, hàng loạt quả đã gọt được vứt lăn lóc dưới sàn nhà ẩm ướt.
Công nhân sử dụng tay trần để bốc mứt là những hình ảnh đầu tiên chúng tôi bắt gặp ngay khi vào đây.
Thực tế, hình ảnh quy trình sản xuất mất vệ sinh an toàn thực phẩm cũng xuất hiện tại các cơ sở sản xuất khác.
Tại cơ sở sản xuất này, bên cạnh việc sản xuất bằng tay trần, hình ảnh các thùng mứt đang được ngâm tẩm gia vị.
không được che chắn như này cũng xuất hiện tương tự.
Trong các thùng chứa mứt, bên cạnh các váng đục nổi lên, còn xuất hiện những mùi hắc lạ cũng như nhiều côn trùng đã chết.
Đáng chú ý là máy móc sản xuất trong xưởng cũng đã trở nên cũ.

Các thùng chứa cũng như xoong nồi, các mảng bám đã xếp thành tầng.
Cùng đó, những quả bí vừa gọt cũng được vứt ngay xuống nền đất, với nhây nhớp nước xung quanh vô cùng mất vệ sinh.
Vậy nhưng khi được hỏi về giấy tờ chứng minh an toàn thực phẩm, chủ cơ sở này khẳng định rất đầy đủ.
Thực tế, môi trường ngoài thường chứa nhiều vi khuẩn, vi sinh vật gây hại.
Bởi vậy, để đảm bảo an toàn trong chế biến thực phẩm, các cơ sở sản xuất cần phải có đầy đủ thiết bị rửa tay, khử trùng cho công nhân.
Đặc biệt các khu chế biến luôn yêu cầu có thiết bị ngăn ngừa côn trùng và động vật gây hại xâm nhập.
Cùng đó, các công nhân sản xuất cần phải trang bị đầy đủ đồ dùng và vật dụng cần thiết, găng tay, khẩu trang, đồ bảo hộ.
Tuy nhiên, tại các cơ sở sản xuất này đều không đảm bảo bất cứ quy định an toàn nào.
Theo các chuyên gia, với quy trình sản xuất như này, nguy cơ nhiễm khuẩn đối với sản phẩm mứt này là rất lớn.
tuy nhiên tại các cơ sở sản xuất này đều không đảm bảo bất cứ quy định an toàn nào
tuy nhiên tại các cơ sở sản xuất này đều không đảm bảo bất cứ quy định an toàn nào
Đồ dùng sản xuất đóng cặn, bám bẩn. Được phơi trên đường đất là điểm chung của những cơ sở kinh doanh mứt tại đây.
Thế nhưng, những miếng mứt này vẫn đang là sản phẩm vô cùng đắt khách với hương thơm hấp dẫn, màu sắc bắt mắt.
Vậy sự thật về hương vị thơm ngon này ra sao? Câu hỏi này sẽ được chúng tôi tiếp tục thông tin trong chương trình tiếp theo.